Vào ngày 7 tháng 4, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Bình Dương đã bắt giữ đối tượng Đặng Nguyễn Hoàng Giang.
Sinh năm 1997, là đối tượng bị truy nã về tội lưu hành tiền giả.
Đặng Nguyễn Hoàng Giang khi bị bắt đang làm công nhân tại một công ty trên địa bàn phường Thuận Giao, thành phố Thuận An.
Theo hồ sơ, Giang bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương tuyên án 3 năm 3 tháng tù giam về tội lưu hành tiền giả.
Tuy nhiên Giang đã bỏ trốn không chấp hành án.
Vào ngày 27 tháng 3, cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Bình Dương đã phát lệnh truy nã đối với Đặng Nguyễn Hoàng Giang.
Uống bia không làm chủ được tốc độ gây nên cái chết thương tâm của bạn đi cùng.
Vào ngày 7 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu, Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Hoàng Mạnh Tuấn là sinh viên của một trường đại học ở Đà Nẵng về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Theo đó vào khuya.
Ngày 13 tháng 12 năm 2022, trên cầu vượt đường 2 tháng 9 thuộc địa bàn phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu.
Tuấn điều khiển xe máy chở theo bạn là Nguyễn Hữu Tiến Anh lưu thông hướng từ cầu Rồng về cầu Tiên Sơn.
Do điều khiển xe máy trong tình trạng say xỉn không làm chủ được tay lái, Tuấn đã đâm xe vào thành cầu vượt.
Cú va chạm đã khiến người ngồi sau tử vong tại chỗ.
Qua khám nghiệm hiện trường và đo nồng độ cồn, kết quả lái xe có 0,44 mg trên một lít khí thở.
Vượt gần gấp đôi mức nồng độ cồn quy định khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông trên đường.
Trần Ngọc Phương Thúy đã đến ba cửa hàng Bách Hóa Xanh trên địa bàn thành phố Long Xuyên để trộm cắp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Long Xuyên cho biết đang tạm giữ hình sự Thúy để tiếp tục điều tra.
Tại cơ quan công an, Thúy khai nhận vào khoảng 9 giờ ngày 6 tháng 4 điều khiển xe mô tô đến hai cửa hàng Bách Hóa Xanh.
Trên đường Phạm Cự Long, phường Mỹ Quý, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Lợi dụng sơ hở của cửa hàng, Thúy đã lấy trộm các loại hóa mỹ phẩm.
Và bằng thủ đoạn trên, Thúy tiếp tục đến cửa hàng Bách Hóa Xanh tại phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên để lấy trộm.
Nhân viên cửa hàng phát hiện và bắt giữ giao đối tượng cùng tang vật cho cơ quan công an.
Chuyển sang một số tin tức an ninh trật tự.
Công an quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng vừa phát hiện và bắt giữ hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 1,6 kg ma túy các loại.
Trước đó, Công an quận Lê Trân phát hiện và bắt quả tang Nguyễn Quang Huy đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại khu vực trước cửa nhà số 180 Miếu 2, phường Dư Hàng Kênh, quận Lê Trân, thu giữ 9 gram ma túy methamphetamine, 1.860.000 đồng.
Tiến hành khám xét chỗ ở của Huy, thu giữ thêm gần 20 gram ma túy methamphetamine.
Đấu tranh mở rộng, cơ quan công an khám xét chỗ ở của Đồng Văn Dũng tại quận Ngô Quyền, thu giữ một bánh heroin, 1,2 kg ma túy tổng hợp.
Tổng lượng ma túy thu giữ của hai đối tượng là hơn 1,6 kg ma túy các loại.
Tại cơ quan điều tra, Đồng Văn Dũng và Nguyễn Quang Huy đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Cũng liên quan đến ma túy, ngày 7 tháng 4, Công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La cho biết đơn vị đã bắt giữ thành công hai đối tượng.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Ngày 5 tháng 4 tại khu vực bản Nà Hin 2, xã Nà Ngự, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, Công an tỉnh Sơn La đã phát hiện bắt giữ đối tượng Sộng A Dua và Hoàng Văn Hùng.
Cùng chú tại xã Nà Ngịu, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ tại chỗ là 5 bánh heroin, một xe máy cùng với một số vật chứng liên quan khác.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của hai đối tượng, lực lượng chức năng đã phát hiện thu giữ thêm 400 viên hồng phiến và 471 triệu đồng tiền mặt.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mua số ma túy trên ở khu vực biên giới về để bán kiếm lời.
Đang trên đường đi thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Một vụ cháy rừng nghiêm trọng vừa xảy ra trên địa bàn phường 3 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vào chiều tối qua.
Khiến nhiều khói bay vào trung tâm thành phố, ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Đến tối ngày 7 tháng 4, một khoảng rừng rộng lớn thuộc tiểu khu 267A thuộc khu vực đèo Pren.
Thuộc địa bàn phường 3 thành phố Đà Lạt cháy đỏ rực, khói bốc lên mù mịt.
Theo người dân, ngọn lửa xuất hiện ở cánh rừng vào khoảng 3 giờ chiều.
Sau đó ngày càng lan rộng, bốc lên đỏ rực rồi lan ra các vạt rừng xung quanh.
Nhận được tin báo, khoảng 40 cán bộ nhân viên lực lượng phòng cháy chữa cháy rừng của Chi cục Kiểm lâm.
Hạt kiểm lâm, ban quản lý rừng Lâm Viên và của Ủy ban nhân dân phường 3 khẩn trương tới hiện trường tham gia chữa cháy.
Đến 20 giờ cùng ngày, cơ bản vụ cháy được khống chế.
Hiện nguyên nhân của vụ việc và mức độ thiệt hại vẫn chưa được xác định.
Thưa quý vị, tại tỉnh Thanh Hóa, Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông.
Hội Nhà báo Việt Nam, Hội Xuất bản Việt Nam và Tỉnh ủy Thanh Hóa.
Vừa tổ chức hội nghị quán triệt triển khai các quy định mới của Ban Bí thư Trung ương Đảng khóa.
Hội nghị tập trung quán triệt triển khai các quy định mới của Ban Bí thư Trung ương Đảng khóa 13 gồm.
Quy định số 85 QĐ-TVK về việc cán bộ đảng viên thiết lập và sử dụng trang thông tin điện tử cá nhân trên Internet, mạng xã hội.
Quy định số 99 QĐ-TVK về cờ Đảng Cộng sản Việt Nam và việc sử dụng cờ Đảng.
Quy định số 100 QĐ-TTg về trách nhiệm, quyền hạn và việc bổ nhiệm, miễn nhiệm, khen thưởng, kỷ luật lãnh đạo nhà xuất bản.
Quy định số 101 QĐ-TVK về trách nhiệm quyền hạn và việc bổ nhiệm, miễn nhiệm, khen thưởng, kỷ luật lãnh đạo cơ quan báo chí.
Xây dựng kế hoạch kỷ niệm 100 năm ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Gần 20 ý kiến tại hội nghị đã tập trung trao đổi đề ra các giải pháp để triển khai thực hiện thật tốt các quy định của Trung ương.
Nhằm tạo sự thống nhất cao về nhận thức và hành động, đáp ứng thật tốt mục đích yêu cầu đề ra.
Phát biểu chỉ đạo kết luận hội nghị, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Nhấn mạnh các văn bản mới được quán triệt tại hội nghị là kết quả của quá trình nghiên cứu, sơ kết tổng kết.
Đề nghị các đại biểu nghiên cứu kỹ, quán triệt đầy đủ tại cơ quan đơn vị, đồng thời triển khai thực hiện nghiêm túc hiệu quả.
Giúp các cấp ủy, tổ chức đảng, cơ quan chủ quản báo chí, nhà xuất bản, lãnh đạo cơ quan báo chí, nhà xuất bản hiểu đầy đủ.
Chuẩn xác những quy định mới của Đảng, tăng cường công tác kiểm tra, theo dõi, hướng dẫn, đôn đốc việc triển khai thực hiện.
Kịp thời báo cáo phản ánh những khó khăn vướng mắc về Ban Tuyên giáo Trung ương để có chủ trương chỉ đạo kịp thời, sát hợp tình hình thực tế.
Chiều qua, Học viện Cảnh sát Nhân dân đã tổ chức giải thể thao chào mừng kỷ niệm 55 năm thành lập học viện.
Giải thể thao chào mừng kỷ niệm 55 năm thành lập Học viện Cảnh sát Nhân dân là một trong những hoạt động thiết thực.
Hưởng ứng cuộc vận động toàn dân rèn luyện thân thể theo gương Bác Hồ vĩ đại và phong trào.
Khỏe để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Qua đó góp phần tuyên truyền giáo dục sâu rộng trong cán bộ, giảng viên, công nhân viên, học viên toàn học viện về lịch sử.
Truyền thống vẻ vang 55 năm xây dựng và trưởng thành của Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Giải thi đấu thể thao bao gồm hai môn thi đấu chính là bóng bàn và bóng đá nam 7 người.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa công bố hướng dẫn tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2020.
Theo đó, kỳ thi được tổ chức vào các.
Ngày 27, 28, 29 và 30 tháng 6 năm 2000.
Về kế hoạch chuẩn bị tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2025.
Bộ yêu cầu các sở giáo dục và đào tạo chỉ đạo các trường phổ thông rà soát cập nhật thông tin của học sinh đang học lớp 12 trên cơ sở dữ liệu ngành.
Bao gồm thông tin cá nhân học sinh và thông tin kết quả học tập của học sinh.
Hai phần dữ liệu này phải hoàn thành lần lượt trước 17 giờ.
Ngày 25 tháng 4 và 31 tháng 5.
Từ ngày 26 tháng 4 đến hết ngày 28 tháng 4.
Các trường phổ thông thuộc các sở giáo dục và đào tạo phải lập và giao tài khoản cho thí sinh đang học lớp 12.
Và tổ chức cho các em thử đăng ký dự thi trực tuyến trên hệ thống quản lý thi từ ngày 26 tháng 4 đến hết ngày 30 tháng 4.
Và từ ngày 4 tháng 5 đến hết 17 h ngày 13 tháng 5.
Thí sinh chính thức được tổ chức đăng ký dự thi trực tuyến.
Thưa quý vị, dù là học trường công hay trường tư.
Thì việc tuyển sinh đầu cấp tại thủ đô Hà Nội vẫn được ví là một cuộc chạy đua căng thẳng.
Năm nay thì cuộc đua được dự đoán sẽ tăng nhiệt hơn khi mà số lượng học sinh trong độ tuổi tuyển sinh đầu cấp tăng cao.
Theo thông tin từ Sở Giáo dục và Đào tạo.
Năm nay tuyển sinh vào lớp 6 tăng khoảng 38.800 em.
Số học sinh lớp 1 tăng khoảng 11.600 em.
Và điều này đã gây ra áp lực không nhỏ cho các bậc phụ huynh và ngay cả các trường học.
Có con năm nay vào lớp 1, gia đình anh Hưng khá lo lắng trong việc chọn trường, chọn lớp cho con.
Để con có thể vào được một ngôi trường mà gia đình mong muốn.
Anh đã tập trung cho con luyện tập chữ viết cũng như bồi dưỡng thêm những kiến thức cần thiết.
Chính khóa ở lớp thì bạn Anh Thư nhà mình cũng được học thêm về tư duy, về toán, về tiếng Anh.
Những cái khóa học ở trong các buổi tối trong tuần và cuối tuần.
Để chuẩn bị vào cho cái cuộc thi vào lớp 1.
Không chỉ cuộc đua vào lớp 1 mà cuộc đua vào lớp 6 cũng không kém phần cam go.
Năm học này với khối lớp 6 tăng khoảng 38.800 em học sinh.
Vội vàng trở về trường sau khi hoàn thành kỳ thi tiếng Anh.
Minh Anh lại tiếp tục đến một địa điểm ôn luyện khác. Hồi lớp 4 thì mẹ con đã cho con đi thi rất là nhiều giải, ví dụ như là Timo, giải ITMC, giải IMEC. Thì và con sáng nay con cũng vừa mới.
Phụ huynh, học sinh đang nỗ lực để có thể vào trường học ưng ý.
Trong khi đó, các nhà trường cũng đang phải nỗ lực để bố trí học sinh tại mỗi lớp học.
Trường Trung học cơ sở Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai.
Năm học này đã có lớp học có sĩ số tới gần 60 học sinh một lớp.
Có dãy bàn học phải kê sát.
Và khi dự báo năm học này số học sinh đầu cấp tiếp tục tăng.
Thì liệu sĩ số tại mỗi lớp học có còn giữ nguyên?
Nếu quy định của cấp học là 45 học sinh trên một lớp.
Thì bọn mình không bao giờ đạt được điều đấy đâu.
Bởi vì làm với 1.900 mà trên 37 lớp.
Thì bọn mình vẫn có sĩ số các lớp trung bình trên 50 học sinh.
Theo số liệu của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Năm học 2023-2024, riêng quận Hoàng Mai có gần 3.500 học sinh lên lớp 6.
Điều này có nghĩa để duy trì sĩ số với 50 học sinh một lớp.
Thì phải có thêm tới 70 phòng học.
Được biết vào năm ngoái, quận Hoàng Mai cũng đã đưa ra thông tin.
Số ô đất quy hoạch trường học đã giao chủ đầu tư.
nhưng chưa được đầu tư xây dựng là 59.
Và một năm trôi qua, con số này vẫn giữ nguyên, không đổi.
Thực hiện chỉ đạo của các cấp.
Thì cũng đã có trách nhiệm đôn đốc.
Rồi báo cáo các cấp có thẩm quyền.
Để mà kiến nghị đề xuất thu hồi những cái đối với cái đơn vị.
Mà chậm đầu tư trường học.
Theo quy định của điều lệ trường học do Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành.
Mỗi lớp học ở cấp trung học cơ sở, trung học phổ thông không quá 45 học sinh.
Mỗi lớp học ở cấp tiểu học không quá 35 học sinh.
Tuy nhiên, đối với thành phố Hà Nội.
Quy định này là bài toán khó bởi tốc độ tăng dân số nhanh.
Nhất là những địa bàn có tốc độ đô thị hóa nhanh.
Sĩ số học sinh mỗi lớp luôn cao hơn nhiều so với quy định.
Thưa quý vị, đề án 1 triệu căn nhà ở xã hội cho.
Tại khu công nghiệp và người có thu nhập thấp tại đô thị.
Vừa được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Đề án này được đánh giá mang tới nhiều niềm hy vọng.
Để người dân sở hữu nhà ở với giá thành rẻ hơn.
Phù hợp với khả năng chi trả của các hộ gia đình.
Đồng thời thì với gói tín dụng 120.000 tỷ đồng.
Cho vay nhà ở xã hội và nhà ở công nhân.
Gồm cả chủ đầu tư dự án và người mua nhà.
Cũng sẽ cân bằng lại thị trường bất động sản.
Vốn đang rơi vào trạng thái bất hợp lý.
Thừa sản phẩm ở phân khúc cao cấp và thiếu sản phẩm vừa túi tiền.
cần một hai triệu căn đã bứng nhu cầu của khoảng một hai triệu
trên hai bảy triệu công nhân khu công nghiệp có nhu cầu về nhà ở
Nhân khu công nghiệp có nhu cầu về nhà ở. Mục tiêu của đề án được Thủ tướng phê duyệt là.
Phấn đấu đến năm 2030, cả nước sẽ hoàn thành hơn 1 triệu căn nhà ở xã hội.
Trong đó, giai đoạn 2021-2025 hoàn thành
28.000 căn, giai đoạn năm 2025 hoàn thành hơn 634.000 căn.
Cùng với đó, chính phủ cũng giao Ngân hàng Nhà nước.
Triển khai chương trình tín dụng.
120.000 tỷ đồng hỗ trợ việc phát triển nhà ở xã hội.
Lãi suất được xác định là khoảng 8,7% một năm với chủ đầu tư.
Và 8,2% một năm với người mua nhà.
Áp dụng đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2023.
Sau đó, định kỳ 6 tháng một lần.
Ngân hàng Nhà nước thông báo lãi suất cho vay.
Vẫn có thể thấy rằng nhu cầu và mục tiêu đặt ra rất lớn.
Và để cụ thể hóa được mục tiêu 1 triệu căn nhà ở xã hội như theo đề án.
Thì cũng đang đặt ra nhiều thách thức, đòi hỏi cần phải có cơ chế.
Chính sách thuận lợi, hiệu quả, gỡ vướng mắc từ thực tiễn.
Vậy cụ thể những vấn đề gì đang đặt ra và đòi hỏi những chính sách ra sao?
Trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Phó giáo sư tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh, chuyên gia kinh tế.
Sẽ có những chia sẻ cụ thể về nội dung này.
Đầu tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa ông, có thể thấy là hiện nay là vấn đề về nguồn cung.
Nhà ở xã hội đang là điều được rất nhiều người quan tâm.
Tuy nhiên thì hiện nay những cái gói tín dụng đối với lại là các chủ đầu tư phát triển nhà ở xã hội.
Hay là người lao động thì vẫn đang gặp khó.
Vậy thì điều này đang cho thấy những vấn đề gì ạ?
Cái quy hoạch cũng như là cái kế hoạch để được hưởng các cái hỗ trợ về lãi suất.
Cũng như các cái điều kiện khác ấy, nó vẫn tương đối chung chung.
Nó chưa được cụ thể và các cái thủ tục giấy tờ cũng như các cái điều kiện nó không rõ ràng.
Chính vì thế cho nên các doanh nghiệp khó tiếp cận với cái gói hỗ trợ tín dụng.
Còn đối với người mua nhà ấy, thì chúng ta cũng đã có các quy định là các cái người mua nhà.
Sẽ được hỗ trợ trong cái gói tín dụng của Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Và cái gói này cũng quy định nó không thực sự rõ ràng.
Vâng, hiện nay thì chính phủ đã đưa ra mục tiêu là từ nay đến năm 2030.
Thì sẽ có 1 triệu căn nhà ở xã hội được xây dựng.
Vậy thì theo ông, để hiện thực hóa mục tiêu này.
Thì chúng ta cần phải có những cái lộ trình tính toán cụ thể như thế nào ạ?
Chúng ta phải có cái quy hoạch.
Một cách chắc chắn ổn định cho cái nhà ở này.
Cái thứ hai là đảm bảo cái kết nối giữa các cái khu nhà ở xã hội, nhà ở công nhân.
Với các cái trung tâm phát triển.
Đảm bảo các cái điện đường, trường trạm, bệnh viện, trường học.
Ở các cái khu nhà ở này nó đồng bộ và nó khách quan.
Cái điều thứ hai là đảm bảo các cái chính sách về cơ sở pháp lý.
Để mà khởi công.
Các cái dự án nó phải đơn giản, rõ ràng, cụ thể.
Giúp cho cái việc chuẩn bị khởi công nhanh nhất.
Cái điều thứ ba là phải có các cái chính sách ưu tiên đầu tư.
Đối với các cái nhà đầu tư nhà ở xã hội, nhà ở giá rẻ.
Bởi vì khi mà chúng ta có các cái chính sách nó cụ thể rõ ràng.
Có các hồ sơ cụ thể thì chúng ta thực hiện ngay được.
Thì lúc đó các cái doanh nghiệp họ mới nhận được cái ưu đãi một cách.
Thỏa đáng để họ có thể đầu tư yên tâm và phát triển các nhà ở xã hội.
Vâng, thưa ông.
Hiện nay thì Chính phủ cũng đã chỉ đạo Ngân hàng Nhà nước.
Triển khai gói tín dụng 120.000 tỷ đồng.
Đối với việc mà chúng ta xây dựng, phát triển nhà ở xã hội.
Và nhiều người cho rằng đây là một chủ trương rất đúng đắn và kịp thời.
Tuy nhiên thì để chúng ta hiện thực hóa được chủ trương này.
Thì theo ông chúng ta cần phải có những hướng dẫn cụ thể như thế nào?
Để đảm bảo việc mà những người lao động cũng như là chủ đầu tư.
Khi mà phát triển nhà ở xã hội được đúng đối tượng và đúng tiến độ ạ?
Trước hết thì chúng tôi cho rằng là các cái chủ đầu tư.
Người ta muốn tiếp cận và rất mong muốn tiếp cận.
Các cái gói hỗ trợ này.
Và vì thế cho nên về phía các cái ngân hàng thương mại.
Phải quy định rõ ràng là những cái chủ thể nào, những đối tượng nào.
Thì được vay để mà đầu tư.
Và hồ sơ thủ tục ra sao, trình tự thế nào, thời gian ra sao.
Có quy định cái thời gian xét duyệt.
Để từ đó có được cái vốn vay tín dụng ưu đãi một cách hợp lý.
Đối với cái công nhân cũng vậy, càng cần thiết phải cụ thể hóa.
Cái trình tự thủ tục.
Các cái hồ sơ giấy tờ và khi mà tiếp cận với các cái hồ sơ trên mạng.
Thì người công dân có thể tự mình thành lập được các cái hồ sơ đó.
Và họ gửi hồ sơ đến đâu, cho ai, như thế nào, thời gian ra sao.
Thì sẽ được xét duyệt.
Thì lúc đó cái gói hỗ trợ 120.000 tỷ này mới có thể đi vào đời sống.
Một cách thực tiễn và đem lại cái hiệu quả cao.
Cho cái quá trình xây dựng 1 triệu căn nhà trong tương lai.

Cảm ơn ông về cuộc trao đổi ngày hôm nay.
Kiến nghị cho phép xe ô tô biển trắng được tự động giãn chu kỳ đăng kiểm.
Là thông tin đáng chú ý sẽ có trong cụm tin chính sách ngay sau đây.
Chính phủ vừa bổ sung quy định về cấp sổ đỏ online từ ngày 20 tháng 5.
Giúp người dân đỡ mất công đi lại, chờ đợi giải quyết thủ tục.
đây là thông tin đáng chú ý tại nghị định số mười hai nghìn hai mươi ba
Hai mươi ba ndcp về sửa đổi, bổ sung một số điều của các nghị định hướng dẫn thi hành luật đất đai.
Nghị định nêu rõ, căn cứ điều kiện cụ thể về hạ tầng kỹ thuật công nghệ thông tin đất đai.
Và cơ sở dữ liệu đất đai đang quản lý, cơ quan tiếp nhận hồ sơ.
Và trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính về đất đai có trách nhiệm tổ chức.
Việc tiếp nhận hồ sơ và trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính trên môi trường điện tử.
Theo quy định của chính phủ.
Để tháo gỡ khó khăn trong việc đăng kiểm xe cơ giới.
Đặc biệt là các đơn vị kinh doanh vận tải đường bộ bằng xe ô tô.
Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Cho phép thực hiện giãn chu kỳ kiểm định đối với xe không kinh doanh vận tải.
Ngay từ chu kỳ đăng kiểm hiện tại.
Theo đó, xe thuộc diện được giãn chu kỳ kiểm định theo thông tư số 02.
Chủ phương tiện chỉ mang theo các giấy tờ cần thiết gồm đăng ký xe.
Sổ kiểm định đến trạm đăng kiểm để làm thủ tục.
Và được cấp tem kiểm định mới phù hợp với thời gian được gia hạn.
Mà không phải mang xe đi đăng kiểm.
Để phục vụ nhu cầu vận chuyển hàng không dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5.
và cao điểm du lịch hè hai nghìn hai mươi bốn
Cục Hàng không Việt Nam vừa quyết định tăng tham số điều phối slot.
Giờ cất hạ cánh.
Cụ thể từ ngày 28 tháng 4 đến ngày ba tháng 5.
Và cao điểm hè 2023 từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 15 tháng 8.
Sẽ tăng thêm 26 slot một ngày.
Cho cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Với việc tăng slot này, các hãng hàng không sẽ cung ứng thêm khoảng 4.500.
đến 5 ghế một ngày.
Đáp ứng nhu cầu của hành khách trong các giai đoạn cao điểm.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua một số nội dung đáng chú ý.
Trên các báo số ra sáng ngày hôm nay.
Báo Lao động số ra ngày hôm nay có bài viết.
Cử nhân làm công nhân, học sinh trường nghề được săn đón.
Thực trạng này cũng phần nào lý giải nguyên nhân tại sao.
Số học sinh đủ điều kiện đỗ đại học.
Nhưng lại lựa chọn học nghề tăng lên liên tục.
Trong những năm gần đây.
Bài báo cho biết là một công nhân nếu tăng ca đầy đủ.
Cộng thêm các khoản phụ cấp.
Thì mỗi tháng có thể nhận được từ 9 đến 12 triệu đồng.
Đây là mức thu nhập khá hấp dẫn.
Mà không phải nhân viên văn phòng nào cũng đạt được.
Chính vì thế có sinh viên sau khi ra trường.
Đã cất bằng đại học để đi làm công nhân.
Trong hơn 1 triệu thí sinh dự thi tốt nghiệp.
trung học phủ thông năm hai nghìn hai mươi hai
Hơn 386 em.
Đã bỏ xét tuyển đại học.
Chiếm khoảng ba mươi năm.
Khi đại học không trở thành con đường duy nhất dẫn đến thành công.
Nhiều học sinh dù có kết quả đỗ.
vẫn quyết định chọn học nghề